Ngày 6 tháng 6, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc làm việc với lãnh đạo chủ chốt tỉnh Bắc Giang.
Địa phương được biết đến như thủ phủ trái cây khu vực phía Bắc.
Kết luận cuộc làm việc, Thủ tướng chia sẻ với tầm nhìn, mục tiêu của Bắc Giang là đưa tỉnh phát triển nhanh.
Bền vững, toàn diện, có tốc độ tăng trưởng kinh tế nằm trong nhóm dẫn đầu cả nước.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng đánh giá cao và ấn tượng với kết quả mà tỉnh Bắc Giang đạt được.
Trong thực hiện các nhiệm vụ chính trị, phát triển kinh tế xã hội.
Bắc Giang có nhiều điểm sáng, đóng góp cùng cả nước và đưa Bắc Giang nổi trội, phát triển nhanh so với cả nước.
Tôi đánh giá cao, biểu dương sự nỗ lực của cấp ủy Đảng, chính quyền, của người dân tỉnh Bắc Giang.
Có thể nói các đồng chí đã mang lại những thành tựu quan trọng đạt được trong năm qua.
Đặc biệt là những tháng đầu 2020, công chí đã đóng góp quan trọng một kết quả chung cả nước.
Trong nhiệm kỳ.
Gần 5 năm qua và đặc biệt là 5 tháng đầu năm 2020 vượt qua khó khăn đại dịch để tiến bước.
Không nhụt ý chí, vươn lên hoàn thành các chỉ tiêu.
Đây là một cái tỉnh có rất nhiều cố gắng, vì quy mô của ông chí cũng là quy mô lớn.
Một trong quy mô lớn của cả nước.
Bên cạnh kết quả đạt được, Thủ tướng cũng chỉ rõ những tồn tại, hạn chế của tỉnh.
Trong phát triển kinh tế xã hội thời gian qua như tăng trưởng kinh tế.
Còn phụ thuộc vào doanh nghiệp vốn có đầu tư nước ngoài.
Thủ tướng đồng ý với phương hướng, mục tiêu được tỉnh đề ra.
Nhấn mạnh Bắc Giang phải lựa chọn mô hình phát triển theo chiều sâu.
Thu hút đầu tư có chất lượng.
Phải xây dựng nền nông nghiệp theo hướng hiện đại, bền vững.
Xây dựng tập đoàn cây ăn quả đa dạng lợi thế.
Phát triển công nghệ cao, nông nghiệp hữu cơ, nông nghiệp sạch.
Để phục vụ nhân dân, phục vụ xuất khẩu.
Tiếp tục đẩy mạnh hơn nữa xây dựng nông thôn mới, phát triển toàn diện nông thôn.
Cho nên cần phải bổ sung quy hoạch, kế hoạch, chiến lược phát triển nông nghiệp nông thôn.
Thủ tướng lưu ý Bắc Giang cần lấy công nghiệp là trụ cột.
Quan tâm hạ tầng công nghệ số, cải cách hành chính.
Phát huy lợi thế sản xuất nông nghiệp để tập trung chỉ đạo sản xuất nông nghiệp công nghệ cao.
Quan tâm đến hạ tầng nông nghiệp, cùng với đó quan tâm phát triển.
Bảo vệ rừng, đa dạng các loại dịch vụ, phát huy thế mạnh của ngành du lịch.
Tiếp tục thu hút đầu tư hạ tầng giao thông, công nghệ số.
Tăng cường quản lý nguồn tài nguyên gắn với bảo vệ môi trường.